Chăn nuôi gia súc gia cầm theo quy mô trang trại, gia trại cũng được thị xã Ngã Năm xác định là một hướng để phát triển kinh tế nông nghiệp.
Đến nay, toàn thị xã đã có 1.213 con trâu bò, đàn gia cầm lên tới hàng trăm nghìn con.
Đây là mô hình nuôi vịt trên sàn dạng khép kín của gia đình ông Nguyễn Hoàng Danh tại xã Tân Thạnh.
Năm 2016, ông Danh khởi nghiệp với khoảng 300 con.
Sau khi đã làm chủ được kỹ thuật nuôi, gia đình ông đã mạnh dạng mở rộng đàn lên đến gần 2.000.
Và tiếp tục xây dựng trang trại khoảng 6.000 con.
Mô hình nuôi vịt tập trung trên sàn đem lại hiệu quả cao, tạo tiền đề để ông xây dựng thương hiệu vịt sạch trên địa bàn.
Thì trải qua mấy năm rồi thì năm mấy nay thì anh thấy được anh là làm chủ được cái kỹ thuật nuôi đó.
Thành ra giờ anh mới nhân cái mô hình lên cao, anh mới nhân nhiều hơn nữa.
Anh làm cả hai cái vịt thương phẩm và vịt lấy trứng đó, mà tất cả là đều sạch.
Thì hướng tới đây thì anh cũng có.
Đăng ký cái thương hiệu là hột vịt sạch hoặc là vịt thương phẩm sạch.
Nhìn chung, sau hơn 4 năm thực hiện việc đa dạng hóa sản xuất nông nghiệp.
Thu nhập bình quân của nông dân thị xã Ngã Năm đã đạt mức trên 40 triệu đồng một người một năm.
Giá trị sản xuất nông nghiệp trên 1 hectare đã đạt 115 triệu đồng.
Thu nhập tăng cao, tạo điều kiện cho thị xã Ngã Năm thực hiện tốt các mục tiêu an sinh xã hội.
Tạo đà để thị xã hoàn thành các tiêu chí xây dựng.
Nông thôn mới.
Với những kết quả đạt được như trên thì Đảng bộ và nhân dân thị xã Ngã Năm sẽ quyết tâm.
Thực hiện tới năm 2019 sẽ hoàn thành các chương trình nông thôn mới.